xin chào và hẹn gặp lại
Chủ quán ăn, chị BTL, em gái của chị H, bà NTQ, 52 tuổi, người làm thuê, và hai con của chị H là cháu DTHV, 15 tuổi và DGA, 11 tuổi. Ngay khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã báo Trung tâm Chỉ huy Công an tỉnh Hải Dương, thông báo Công an thị xã Kinh Môn.
Cùng các đơn vị liên quan triển khai lực lượng, phương tiện chữa cháy.
Khoảng 10 giờ 37 phút, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt tại hiện trường.
Quán cơm xảy ra vụ cháy có diện tích khoảng 150 m hai, một tầng, kết cấu tường gạch, mái tôn, sử dụng để kinh doanh ăn uống.
Diện tích cháy trên 30 m hai, chất cháy chủ yếu là khí ga phục vụ đun nấu, loại 12 kg.
Và các vật dụng để phục vụ sinh hoạt và kinh doanh, hai cửa quấn trạng thái mở.
Lúc này ba người bao gồm chủ kiosk là chị Hát, chị Lơ và bà Quy đã thoát ra ngoài an toàn.
Tuy nhiên, ở trong nhà bao gồm có hai cháu là cháu V và cháu Ga đã được người dân và lực lượng chữa cháy.
Tại chỗ đưa đến trung tâm y tế để cấp cứu. Đám cháy đã được lực lượng dập tắt cơ bản, chỉ còn một số tàn lửa.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp tục phối hợp triển khai.
Phun nước để dập tắt hoàn toàn đám cháy, thực hiện các biện pháp bảo vệ tài sản, công trình xung quanh.
Đến 10 giờ 45 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Về thiệt hại trong vụ cháy quán cơm, cháu V đã tử vong trong khi cấp cứu tại bệnh viện.
Còn cháu da đang tiếp tục được cấp cứu.
Bước đầu, cơ quan chức năng đánh giá nguyên nhân là do dò dỉ khí ga ở khu vực bếp trong quá trình đun nấu.
Mỗi năm trên cả nước có hàng chục vụ nổ khí ga gây thiệt hại lớn cả về người và tài sản.
Chính vì vậy, việc cần biết những nguyên tắc an toàn để tránh dò dỉ và nổ khí ga là một điều rất cần thiết.
Có rất nhiều sự cố đáng tiếc từ việc do dỉ khí ga, nổ bình ga trên cả nước trong thời gian gần đây.
Để lại hậu quả vô cùng nặng nề cả về người và tài sản.
Khiến chúng ta phải nghiêm túc nhìn nhận về nguyên tắc an toàn khi sử dụng bếp ga.
Cũng theo các bác sĩ, bỏng khí ga do ga phát nổ hay do dỉ khí ga là một tai nạn kinh hoàng nếu chẳng may gặp phải.
Theo số liệu thống kê thì gần 90% vụ bỏng ga đều rất nặng.
Để lại rất nhiều di chứng, thậm chí là tử vong.
Bỏng ga thường xuất phát từ việc thiếu kỹ năng khi sử dụng bếp ga trong nấu nướng.
Dẫn tới nhiều vụ cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng cả về người và của cải.
Trước đó hồi tháng 3 năm 2024, Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cũng đã tiếp nhận và điều trị.
Cho một bệnh nhi bị bỏng rất nặng do nổ bình ga mini.
Đó là trường hợp của bé gái LTT 23 tháng tuổi, ngụ tại tp hcm.
Nhập viện trong tình trạng bị bỏng lửa rất nặng.
Qua khai thác bệnh sử, các bác sĩ và phía người nhà bệnh nhân ghi nhận.
Trước đó gia đình có tiệc cưới.
Sau khi kết thúc bữa tiệc, bếp ga mini dùng để nấu đồ ăn được xếp vào góc nhà ở trên cầu thang.
Khi bé gái đang chơi ở gần nơi bếp ga thì bất ngờ bình ga phát nổ và bốc cháy.
Do tê còn quá nhỏ nên cháu không kịp chạy thoát ra ngoài.
Khi được người thân ứng cứu thì bé đã bị bỏng rất nặng.
Ngay sau đó, bệnh nhi được gia đình chuyển lên Bệnh viện Nhi đồng thành phố cấp.
Cứu trong tình trạng bỏng nặng ở vùng mặt, ngực, bụng và tay chân.
Qua thăm khám, các bác sĩ xác định diện tích bỏng chiếm khoảng 44% toàn thân của trẻ.
Bệnh nhi nhanh chóng được các bác sĩ chuyên dịch chống sốc, hỗ trợ hô hấp.
Dùng thuốc giảm đau và chăm sóc vết thương, chuyển tuyến điều trị tại khoa hồi sức ngoại.
Sau 2 tuần chăm sóc điều trị tích cực, bệnh nhi đã vượt qua tình trạng sốc bỏng.
Sốc nhiễm trùng, các vết thương trên cơ thể cũng đang dần hồi phục.
Bỏng ga gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến các cơ quan trong cơ thể.
Cụ thể, tác động đến mắt, nếu ga ở dạng lỏng mà tác động đến mắt có thể gây mù loà ngay lập tức.
Nếu ở dạng khí thì thường không ảnh hưởng gì nghiêm trọng đến mắt.
Tác động lên da, tương tự như mắt, ở dạng khí thì bình ga không gây hại gì.
Tuy nhiên ở dạng lỏng thì sẽ gây ra đau đớn, ngứa ngáy, phồng rộp ở vùng da bị bỏng.
Nặng hơn có thể dẫn tới hoại tử.
Tác động đến hệ hô hấp.
Triệu chứng dễ nhận thấy khi bị bỏng ga đó là có thể khiến cho nạn nhân bị choáng váng đầu óc, có thể ngất xỉu.
Nếu chẳng may nhiễm trong thời gian dài cũng có thể gây ra tử vong.
Cách sơ cứu khi bị bỏng ga.
Bỏng ga được xếp vào tai nạn nguy hiểm, cần được sơ cứu ngay lập tức để tránh để lại hậu quả về lâu dài.
Các bước của quá trình sơ cứu khi người bị bỏng ga như sau.
Nhanh chóng đưa nạn nhân ra khỏi khu vực nguy hiểm, càng nhanh càng tốt.
Đặt nạn nhân ở nơi thông thoáng.
Tiếp đến, tiến hành loại bỏ các tác nhân gây bỏng để tránh lan rộng và giảm độ sâu của chỗ bỏng.
Cần phải thay quần áo mới cho nạn nhân để giảm nhiệt.
Sau đó hãy xới nước trực tiếp vào vết bỏng trong vòng 20 đến 30 phút.
Nhanh chóng thực hiện động tác này.
Nếu để qua thời gian vàng thì việc xối rửa sẽ không mang lại hiệu quả.
Cũng có thể dùng khăn ướt truyền lên chỗ bỏng.
Tuy nhiên phải lưu ý thay khăn thường xuyên vì khăn cũng hấp thụ nhiệt và giữ nhiệt nên để lâu sẽ gây tác dụng ngược.
Xối nước trực tiếp lên vùng da bị bỏng.
Kiểm tra xem chức năng tuần hoàn hô hấp của nạn nhân có bị ảnh hưởng gì hay không.
Nếu có dấu hiệu bất thường như ngừng tim, ngừng thở thì phải tiến hành hô hấp nhân tạo.
Nếu có dị vật, đờm dãi thì phải hút ra để thông thoáng đường thở, xoa bóp và ép tim.
Song song là phải giúp cho nạn nhân giữ tinh thần tốt.
Cần phải quan sát xem cơ thể của bệnh nhân có vật gì sắc nhọn đâm vào người hay không.
Nếu có nên đưa tới bệnh viện để các bác sĩ rút ra tránh mất máu.
Trong trường hợp bỏng.
Ca nhẹ thì có thể rửa vết bỏng bằng nước rồi điều trị thuốc bỏng.
Khi vết bỏng khô thì thoa thuốc chống bỏng để giữ ẩm và bảo vệ vùng da tổn thương.
Nếu vết bỏng hở thì không nên bôi thuốc trực tiếp xung quanh chỗ bỏng.
Dùng thêm kháng sinh theo hướng dẫn của bác sĩ nếu nghi ngờ nhiễm trùng.
Đối với trường hợp bỏng nặng, có ảnh hưởng trực tiếp đến xương thịt nạn nhân.
Thì trong lúc đưa bệnh nhân tới bệnh viện phải chườm đá hoặc ngâm chỗ bỏng vào nước sạch.
Để hỗ trợ tốt hơn trong quá trình điều trị và phục hồi của nạn nhân.
Nạn nhân nên ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng để hỗ trợ sức đề kháng.
Tăng cường sức khỏe, tăng cường bổ sung vitamin để kích hoạt nhanh chóng quá trình hình thành da non.
Tuyệt đối không làm theo kinh nghiệm chuyên miệng như bôi dầu, bôi mỡ lên chỗ bỏng.
Vì những chất này chưa được khoa học kiểm chứng, cũng như khi bôi lên sẽ tạo ra lớp màng.
Ngăn cản sự thoát nhiệt của chỗ bỏng.
Khi bị bỏng, nạn nhân sẽ mất rất nhiều nước.
Chính vì vậy, cần phải tranh thủ cho nạn nhân uống nước trong lúc di chuyển đến bệnh viện.
Nếu có thì hãy sử dụng oreol cho nạn nhân uống thì sẽ tốt hơn.
Tuy nhiên cần phải đọc kỹ hướng dẫn khi sử dụng.
Lưu ý quan trọng để phòng tránh bỏng ga.
Khi được biết những hậu quả nặng nề do bỏng ga gây ra.
Thì mọi người cần phải cẩn trọng khi việc lựa chọn và sử dụng bình ga đúng cách để bảo vệ cho gia đình.
Cụ thể như sau.
Hãy thông thái khi lựa chọn bình ga uy tín, có xuất xứ rõ ràng, phải được kiểm định và cấp phép sử dụng.
Kiểm tra đồ dùng trong nhà bếp, dọn dẹp nhà bếp sạch sẽ thường xuyên để chống dỉ xét, dính bụi bẩn, cạn thức ăn.
Kiểm tra ống dẫn, van an toàn theo định kỳ để đảm bảo an toàn cho mọi người trong gia đình.
Cần phải trang bị kiến thức sử dụng ga an toàn.
Cần phải trang bị kỹ năng xử lý khi có sự cố do dỉ bình ga cho tất cả các thành viên trong gia đình.
Nếu có bất thường gì xảy ra.
Nên siết chặt bộ phận giữ bình và ống dẫn ga rồi khẩn trương gọi dịch vụ ga đến để kiểm tra có hướng xử lý cho phù hợp.
Cần để thường xuyên bảo trì, bảo dưỡng, thay mới định kỳ theo quy định của nhà sản xuất.
Tuyệt đối không để các chất hóa học, chất gây cháy nổ ở gần bếp ga.
Phải trang bị bình chữa cháy ở khu vực thuận tiện nhất.
Hãy luôn khóa van an toàn khi không sử dụng.
Bình ga phải được đặt thấp hơn bình bếp.
Trên bề mặt phẳng, không vương víu hệ thống dây dẫn.
Theo thống kê, đã có rất nhiều vụ nổ ga gây tổn thất thương vong cả về người và của hàng năm trên cả nước.
Chính vì vậy, điều cần thiết là tất cả mọi người nên tự giác trang bị kiến thức về cháy nổ để khi có sự việc xảy ra thì kịp thời để xử lý.
Các bác sĩ và chuyên gia cũng khuyên cáo.
Cộng đồng cần đặc biệt thận trọng khi sử dụng các thiết bị dễ gây cháy nổ như bếp cồn, bếp ga mini.
Những chiếc bếp và bình ga đã cũ thì không nên sử dụng.
Tuyệt đối không để cho trẻ nhỏ tiếp cận những nơi nguy hiểm.
Có dụng cụ, vật liệu gây cháy nổ.
Không nên sử dụng bình ga mini đã cũ vì độ an toàn không như bình mới.
Với bình ga mới, cần phải xem hạn sử dụng, nhà sản xuất có uy tín hay không, có được kiểm định chất lượng an toàn hay không.
Khi sử dụng bình ga lớn, người nhà cần phải thường xuyên kiểm tra ống dẫn và van an toàn.
Nếu ngửi thấy mùi ga thì mở ngay cửa cầm bếp, nơi thường để bình ga cho thông thoáng hơi ga.
Sau khi phát hiện do dỉ hơi ga, hãy gọi ngay dịch vụ cung cấp ga tới để kiểm tra.
Xem bộ phận kết nối giữa bình ga và ống dẫn ga có bị dò xét hay không.
Định kỳ thay mới hệ thống dây dẫn bình ga theo khuyến cáo của nhà sản xuất.
Với bình thuốc diệt côn trùng, tuyệt đối cũng không nên để gần ngọn lửa.
Khi ngừng đun nấu cần phải đóng van ga, tắt công tắc bếp và khóa van bình ga.
Khi bật bếp thì thao tác ngược lại. Đầu tiên là mở van bình ga, sau đó mở điều áp rồi mới bật bếp.
Sử dụng các loại bếp ga có bộ phận cảm ứng tự động ngắt ga khi nước tràn ra hoặc gió luồn vào gây ra tắt bếp ga.
Trường hợp bếp ga không có bộ phận cảm ứng nhiệt, khi đun nấu cần phải thường xuyên chú ý để kịp thời tắt bếp nếu bị nước tràn ra hoặc gió lùa vào làm tắt.
Chỉ bật bếp khi đã hết mùi ga trong bếp.
Cần phải thường xuyên kiểm tra ống dẫn ga, nếu thấy sạn nứt cần phải thay dây.
Dây dẫn ga cần đặt ở nơi thông thoáng, không có chuột, sử dụng bếp ga của những thương hiệu uy tín.
Sử dụng bình ga đảm bảo an toàn, chất lượng.
Lắp đặt hệ thống báo dò dỉ ga. Khi lắp bếp ga, phải kiểm tra dây nối với van điều áp và bếp cẩn thận.
Nếu gia đình sử dụng bếp ga, hãy thận trọng và có thể hãy lắp thêm thiết bị chống cháy.